Nhằm hưởng ứng phong trào trồng cây gây rừng và xây dựng quê hương xanh sạch đẹp, lãnh đạo và nhân dân trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quân tham gia chương trình Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Dịp này, tại các huyện thị xã trong tỉnh cũng phát động phong trào Tết trồng cây, làm đẹp đường phố, khu phố.
Được biết, năm 2016, toàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã trồng được 5.840 ha rừng và 1,2 triệu cây phân tán, nâng diện tích rừng trồng toàn tỉnh lên 90.000 ha, khoanh nuôi tái sinh rừng hơn 3.000 ha, tổ chức quản lý và bảo vệ tốt những diện tích rừng trồng và rừng tự nhiên hiện có, nâng độ che phủ rừng của tỉnh Thừa Thiên Huế đạt xấp xỉ 56.